Trong dân gian ta xưa kia có tục lệ cứ đến ngày 23 tháng Chạp sẽ làm lễ tiễn Táo Quân lên chầu trời bằng cách thả những chú cá chép đỏ ra sông hay ao hồ.
Chính vì lẽ đó, nghề nuôi cá chép đỏ đã phát triển và giúp cho người dân tại làng nuôi cá chép đỏ ở Thủy Trầm có cuộc sống khấm khá và sung túc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Tuy Lộc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Làng Thủy Trầm là một làng nhỏ ven sông Hồng với gần 700 hộ dân sinh sống.
Trong đó có tới 90% số hộ nuôi cá chép đỏ với diện tích hơn 30 hectare.
Cá chép ở đây có sắc đỏ óng ánh nên được ví với màu phát tài phát lộc, mang lại may mắn trong dịp cúng Táo Quân.
Năm nào thì cứ 19, 20 thì chúng tôi cũng nghĩa là đến địa phương này để lấy cá vận chuyển đi các nơi, về Hà Nội, Hà Giang rồi Tuyên Quang.
Cá chép đỏ làng Thủy Trầm ngày càng thu hút đông đảo giới.
Thương buôn mỗi độ Tết ông Công ông Táo.
Vì thế việc bán cá giống và cá trưởng thành đã mang lại nguồn thu lớn cho địa phương.
Do cái yêu cầu của thị trường thì chúng tôi là cái nguồn cung cho tất cả các thị trường của các tỉnh phía Bắc, từ Hà Nội đến cả Nghệ An và Hà Tĩnh cũng có nữa.
Thì như vậy là làng tôi rất vinh dự được Cục Sở hữu trí tuệ của quốc gia công nhận thương hiệu, nhãn hiệu con cá chép đỏ.
Trong cái logo đó có thể hiện như vậy là cá chép đỏ Thủy Trầm đồng hành cùng các Táo.
Sau vụ cá chép đỏ, bà con lại bắt tay nuôi các loại cá khác như cá chấm, cá trôi, cá măng, cá nhồng, cá mè, phục vụ thị trường quanh năm.
Năm 2011, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã công nhận làng nuôi cá chép đỏ là làng nghề.
Từ đây, bà con có những bí quyết để giữ nghề và không ngừng suy nghĩ để tạo ra con cá có chất lượng khác biệt.
Để phục vụ cho lễ cúng ông Công ông Táo cũng như phát triển cá cảnh.